Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã trả lời đại biểu Quốc hội về việc điều hành chính sách tiền tệ, đảm bảo hỗ trợ sản xuất kinh doanh và tăng trưởng tín dụng hợp lý.
Hoạt động của các ngân hàng yếu kém đã được xử lý và giải pháp bảo đảm an toàn, nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống ngân hàng.
Tại phiên chất vấn lĩnh vực tín dụng, các đại biểu đã chất vấn Thống đốc Ngân hàng Nhà nước về tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Về nguyên nhân khiến các doanh nghiệp kinh doanh lĩnh vực công nghệ cao về nợ xấu.
Thời gian qua đồng hành với các bộ ngành chức năng, Ngân hàng Nhà nước đã dành gói tín dụng 100.000 tỷ đồng từ nguồn vốn huy động.
Để cho vay chương trình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch với nhiều cơ chế chính sách ưu đãi.
Tuy nhiên, đến nay nhiều doanh nghiệp rất cần vốn để thực hiện mục tiêu này, nhưng ít doanh nghiệp được tiếp cận nguồn vốn ưu đãi.
Việc triển khai còn nhiều khó khăn và vướng mắc.
Vậy xin hỏi thống đốc, vì sao chính sách ưu đãi vừa qua doanh nghiệp khó tiếp cận?
Theo Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, việc cho vay đối với loại hình doanh nghiệp này đúng là có rất nhiều khó khăn bất cập từ cơ chế chính sách đến thực tế.
Cũng bất cập rất lớn mà vừa rồi Chính phủ và đồng chí Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Nông nghiệp làm rất quyết liệt là vấn đề là thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Cái này là yếu tố quyết định cho cái việc là các cái ngân hàng xem xét cho vay các cái doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và nông nghiệp sạch.
Và thứ ba nữa là.
Vấn đề về có một số các cái doanh nghiệp và người dân thì có nhu cầu đầu tư nông nghiệp công nghệ cao.
Tuy nhiên thì cái việc mà cái giấy chứng nhận cái tài sản trên đất để thế chấp vay vốn ngân hàng thì còn có những cái khó khăn nhất định.
Đối với chất vấn của đại biểu về cam kết bảo đảm an toàn tiền gửi cho người dân, lãnh đạo ngành ngân hàng cho rằng.
Quan điểm đầu tiên và xuyên suốt của Đảng và Nhà nước đó là luôn phải ưu tiên bảo đảm an toàn hệ thống ngân hàng, an ninh tài chính của đất nước.
Về loại hình tiền ảo là Bitcoin, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước khẳng định.
Đây không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Và tới đây cần xem xét tạo cơ chế pháp lý cho việc thừa nhận Bitcoin là một loại hàng hóa tài sản.
Lo ngại về việc bảo đảm tăng trưởng tín dụng trong thời gian tới.
Nhất là khi Quốc hội chuẩn bị bấm nút thông qua dự án đường cao tốc Bắc Nam, nhiều đại biểu chất vấn.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước là nói rõ hơn những cái giải pháp điều hành những tháng còn lại và thời gian tới.
Để đại biểu và cử tri an tâm là nguồn vốn tín dụng đi vào lĩnh vực sản xuất, lĩnh vực ưu tiên.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và tránh cái tạo áp lực cho lạm phát cũng như là rủi ro cho nền kinh tế.
Ngày 24 tháng 11 tới đây thì Quốc hội sẽ bấm nút thông qua cái nghị quyết về cái đầu tư đường cao tốc Bắc Nam.
Mà trong đó thì tổng vốn đầu tư là 118.000 tỷ đồng, nhưng vốn ngân sách chỉ đảm đương được là 55.000 tỷ.
Còn huy động là 63.000 tỷ thì dự kiến là sẽ vay hệ thống ngân hàng là trên 50.000 tỷ.
Một trong những yếu tố mà đang có thể tắc nghẽn đó là cái vượt quá khả năng cho vay của hệ thống tín dụng.
Do những cái điều kiện ràng buộc pháp lý.
Đốc tiếp tục trả lời thêm cái vấn đề trong cái cho vay BOT để đại biểu bấm nút thông qua được cái nghị quyết này.
Trả lời về vấn đề này, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước khẳng định tăng trưởng tín dụng phải bảo đảm chất lượng.
Không tăng trưởng bằng mọi giá.
Đối với các dự án bot, các tổ chức tín dụng sẽ thẩm định để bảo đảm không gây rủi ro cho hệ thống.
Chúng tôi cũng cho rằng đây là vấn đề rất lớn.
Nhu cầu vốn trong thời gian tới mà cho đường cao tốc là rất quan trọng.
Nhưng mà vấn đề rủi ro của hệ thống ngân hàng cũng vấn đề là vấn đề quan trọng không kém.
Chính vì vậy thì báo cáo với đại biểu là chúng tôi vừa qua cũng báo cáo Chính phủ.
Không phải là hệ thống ngân hàng không cho vay các cái.
Dự án BOT cao tốc giao thông mà hệ thống chúng tôi chỉ đạo các tổ chức tín dụng.
Là phải tăng cường cái chức năng thẩm định về phương án tài chính để đảm bảo hiệu quả và khả thi.
Thứ hai nữa là phải thẩm định cả cái năng lực tài chính của chủ đầu tư.
Để đảm bảo lựa chọn được các nhà đầu tư có năng lực tài chính thực sự.
Tới đây chúng tôi sẽ làm việc với Bộ Giao thông Vận tải để làm rõ các cái vấn đề về vốn đối với hệ thống ngân hàng.
Nhưng với điều kiện là những dự án và những tuyến đường đó mà đảm bảo khả thi về mặt tài chính.